Còn tại Quảng Ngãi, vào khoảng 22 giờ đêm qua, tại quán karaoke Cường Phát, đường Trần Quang Diệu.
Thành phố Quảng Ngãi đã xảy ra vụ hai nhóm thanh niên mâu thuẫn và xô xát làm chết một người.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi và Công an thành phố Quảng Ngãi.
Triển khai lực lượng đến hiện trường nắm tình hình và nhanh chóng xác định người bị hại là anh Phạm Thế Hải,
Tuổi, ở thị trấn Trợ Chùa, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Và đối tượng gây ra là Liên Quốc Cường ở tổ dân phố 5, thị trấn Trà Xuân, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Sau khi gây án, Cường đã bỏ trốn. Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ và qua vận động thuyết phục.
Vào lúc 2 giờ sáng nay, đối tượng Cường đã ra đầu thú.
Tại cơ quan công an, Cường khai nhận khi xảy ra va chạm xích mích với nhóm của Phạm Thế Hải.
Cường đã dùng dao đâm liên tiếp bốn nhát vào người Phạm Thế Hải, hậu quả làm Phạm Thế Hải chết trên đường đi cấp cứu.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.